Tại Hà Nội, Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương tổ chức tổng kết cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, qua 7 năm triển khai thực hiện cuộc vận động.
Đảng ủy trực thuộc đã tập trung chỉ đạo doanh nghiệp, các tổ chức đoàn thể thực hiện tốt cuộc vận động.
Tạo động lực mạnh mẽ đối với các doanh nghiệp và người lao động trong việc thay đổi thói quen mua sắm.
Theo hướng ngày càng quan tâm lựa chọn hàng hóa, dịch vụ sản xuất trong nước.
Toàn khối đã có hàng ngàn công trình sản phẩm mới bằng sức lao động, máy móc, thiết bị, nguyên liệu trong nước.
Tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng trong quá trình đầu tư mua sắm.
Đây là thành quả của các doanh nghiệp ngân hàng trong khối trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Là cơ sở để doanh nghiệp Việt và hàng Việt từng bước khẳng định vị thế trên thị trường trong nước và thế giới. Đồng thời cũng chính.
Là kết quả của sự nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn của trên 1 triệu lao động trong khối.
Dịp này, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương đã phát động ủng hộ đồng bào miền Trung và Nam Trung Bộ.
Khắc phục hậu quả do lũ lụt gây ra. Tổng số tiền ủng hộ đạt hơn 38 tỷ đồng.